Tôn là tình trạng chung của hầu hết các phòng học tại trường tiểu học Văn Môn. Xuống cấp nhưng hơn 1.500 học sinh tại đây vẫn ngày hai buổi đến trường, học và chơi ở nơi kém an toàn. Cái trường này thì cũng đã được xây dựng từ những năm 1995, 1996, nó cũng đã xuống cấp rồi. Chính vì vậy mà Ủy ban huyện cũng đã có kế hoạch đầu tư xây dựng ngôi trường mới và dự kiến không có gì thay đổi thì hết năm 2018 thì sẽ hoàn thành. Và hiện nay thì đối với Ủy ban huyện cũng đang tập trung chỉ đạo các cơ quan chuyên môn cùng với xã, trường vẫn phải đảm bảo.
Sau sự cố, lan can tầng 2 của nhà trường một lần nữa được chắp vá lại.
Để kiên cố hơn, nhà trường đã thuê thợ về hàn lại toàn bộ chỗ bị sập bằng cửa sắt.
Tuy nhiên, đây không phải điểm duy nhất bị xuống cấp của nhà trường.
Những mối trụ khác của cả một dãy nhà đã có dấu hiệu của việc sập xuống bất cứ lúc nào.
Và từ giờ đến khi ngôi trường mới được khánh thành.
Toàn bộ học sinh của nhà trường sẽ phải cố gắng học cách vui chơi an toàn.
Vừa qua tại công trình thủy điện Nậm Na 1 thuộc bản Nậm Cấy, xã Hoang Thèn.
Huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu, xảy ra một vụ tai nạn lao động làm hai công nhân thiệt mạng và một công nhân bị thương nặng.
Sau vụ việc xảy ra, các đơn vị liên quan đã thực hiện các biện pháp nhằm khắc phục hậu quả vụ việc.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại thủy điện Nậm Nam 1, huyện Phong Thổ, tỉnh Lai Châu.
Tháng 12, tổ thi công của công ty tiến hành đổ bê tông mặt sàn đáy bể dầu của công trình thủy điện Nậm Na 1.
Trong quá trình thi công đến 0 giờ 30 phút cùng ngày.
Thì xảy ra tai nạn làm hai người chết và một người bị thương nặng.
Hai người tử vong tại chỗ là anh Lường Văn Minh, sinh năm 1999, quê ở Nà Nhạn, thành phố Điện Biên, tỉnh Điện Biên.
Và anh Giàng Láo Thắng, sinh năm 1992, quê ở Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Anh Lò Văn Nam sinh năm 1997 ở xã Ba Tần, huyện Sìn Hồ, tỉnh Lai Châu bị thương nặng.
Từ lúc mà trước khi vào đây ký hợp đồng.
Tất cả anh em công nhân cũng đều được huấn luyện an toàn lao động.
Rồi là được cấp bảo hộ thì mỗi năm là cấp bảo hộ được hai lần.
Chung là găng tay, mũ rồi kính, khẩu trang là được cấp trang bị đầy đủ.
Cũng huấn luyện định kỳ thì cứ năm là cũng công ty vẫn tổ chức huấn luyện định kỳ.
Sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã tiến hành khám nghiệm hiện trường.
khám nghiệm tử thi và đang tiếp tục
Và đang tiếp tục điều tra làm rõ nguyên nhân xảy ra vụ tai nạn.
Chi nhánh công ty Sông Đà 405 tập trung lực lượng khắc phục hậu quả.
Đưa hai nạn nhân bị tử vong về quê mai táng.
Công ty chịu hoàn toàn phí mai táng và hỗ trợ mỗi gia đình có người chết 30 triệu đồng.
Thành lập cái hội đồng bảo hộ lao động mang tới an toàn vệ sinh lao động và cấp bảo hộ đầy đủ cho anh em.
Còn đối với công tác thi công thì thực hiện theo cái biện pháp thi công được duyệt.
Tất cả các cái quy trình quy phạm tuân thủ theo cái quy định.
Hai cái trường hợp xấu số tử vong thì một trường hợp là ký hợp đồng dài hạn với lại công ty.
Một trường hợp là ký cái hợp đồng thời vụ đưa hai nạn nhân về quê để an táng.
Về phía đơn vị thì chúng tôi cũng đã lo tất cả xe cộ đi lại và mọi chi phí để về an táng.
Chủ tư đã họp.
Yêu cầu các cái nhà thầu phải cương quyết là phải chấn chỉnh lại cái công tác tổ chức thi công.
Và cái công tác đảm bảo an toàn cho người lao động.
Thì đã yêu cầu các nhà thầu phải cắt cử anh em cán bộ công nhân viên.
Phải thường xuyên đi tập huấn đảm bảo nâng cao cái công tác về an toàn lao động.
Công trình thủy điện Nậm Nam 1 do công ty cổ phần Thủy điện Tây Bắc là thành viên của tập đoàn Hưng Hải làm chủ đầu tư.
Với tổng mức vốn hơn 1.200 tỷ đồng.
Công trình thủy điện này được khởi công từ cuối năm 2015. Ở phần tiếp theo của chương trình, miền Bắc đón đợt rét đậm rét hại mạnh nhất từ đầu đông. Chủ động phòng chống cháy rừng mùa hanh khô. Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương, cuối tuần này, miền Bắc sẽ
Điều đáng lưu ý là đợt không khí lạnh này có cường độ mạnh nhất tính từ đầu mùa đông đến nay.
Liên tục được bổ sung.
Bắc Bộ sẽ xuất hiện rét đậm rét hại do nhiệt độ giảm sâu.
Đợt rét này, nhiệt độ thấp nhất tại Hà Nội và các tỉnh Trung Du có thể xuống từ 8 đến 11 độ C.
Tại các tỉnh vùng núi, nhiệt độ đêm xuống từ 6 đến 9 độ C.
Đặc biệt những vùng núi cao như Phan Xipang, Sapa, Mẫu Sơn, Sìn Hồ có thể xuống từ 1 đến 3 độ C.
thậm chí có khả năng xuống từ một đến ba độ c
Xuất hiện băng giá.
Dự báo đợt rét này có thể kéo dài từ 6 đến 7 ngày.
Trước khi đón đợt rét mạnh, nhiệt độ tại miền Bắc trong hôm nay tiếp tục giảm nhẹ.
Từ 1 đến 2 độ so với hôm qua.
Cao nhất tại thủ đô Hà Nội chỉ còn từ 16 đến 19 độ C.
Ban đêm rét từ 14 đến 16 độ C.
Trời tiếp tục có mưa, mưa nhỏ vào đêm và sáng sớm nên cảm giác rét bút càng rõ.
Vùng núi cao rét dưới 10 độ C.
Theo thống kê, 9 tháng đầu năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh Thái Nguyên.
Xảy ra 4 vụ cháy rừng với tổng diện tích thiệt hại là 9,4.
Trước tình hình đó, bước vào mùa hanh khô năm hai nghìn.
Tri cục Kiểm lâm tỉnh Thái Nguyên đã tổ chức nhiều buổi diễn tập phòng chống cháy rừng.
Tại nhiều khu vực trên địa bàn tỉnh để nâng cao ý thức phòng chống cháy rừng.
Cho cán bộ và nhân dân tại địa phương.
Đây là một buổi diễn tập phòng chống cháy rừng.
Tại xóm Đồng Trằm, xã Động Đạt, huyện Phú Lương, tỉnh Thái Nguyên.
Với tình huống cháy rừng lên.
Tới cấp độ 3. Lực lượng kiểm lâm của tỉnh và của huyện.
Cùng với lực lượng dân quân và người dân trong xã.
Đã được huy động tối đa để dập tắt đám cháy theo phương án bốn tại chỗ.
Chương trình diễn tập được Chi cục Kiểm lâm tỉnh Thái Nguyên.
Tổ chức bài bản, khoa học và sát với thực tế.
Qua cái buổi diễn tập ngày nay thì tôi thấy công tác hay nhất là tuyên truyền.
Cho mọi người được nắm bắt được cái chương trình phòng chống cháy rừng.
Đảm bảo lúc nào cũng là phải rất là quan tâm đến công tác.
Phòng để không bị xảy ra.
Mà trong cái lực lượng này qua cái buổi này.
Thì cũng thấy là kết hợp giữa các người dân, các hộ trong xóm rất đoàn kết.
Tinh thần là cao, có xảy ra một cái là đồng bào rất là nỗ lực cùng nhau vào dập lửa.
Cũng là một cái kinh nghiệm để cho sau này.
Nếu mà có xảy ra thì chúng tôi sẽ có biện pháp nhanh nhẹn hơn nữa.
Thái Nguyên hiện có trên 352.600 hectare rừng tự nhiên.
Trong đó diện tích rừng trồng chiếm gần 1 phần hai.
Diện tích rừng thuộc vùng trọng điểm dễ cháy.
Hiện tập trung ở một số huyện có địa hình phức tạp.
Do đó từ đầu mùa hanh khô.
Những buổi diễn tập phòng chống cháy rừng như thế này.
Đã liên tục được tổ chức cho người dân.
Ở những xóm có diện tích rừng lớn.
Có nguy cơ xảy ra cháy rừng cao.
Qua cái diễn tập vừa rồi chúng tôi đánh giá rất là thành công.
Cái phối hợp giữa chính quyền cơ sở.
Cơ chế vận hành lãnh đạo và cái thông tin.
Thông tin giữa cái cấp trên và cấp dưới.
Giữa cái lực lượng kiểm lâm với người dân.
Trong cái công tác mà phòng cháy chữa cháy, đặc biệt là cháy.
khi cháy rừng xảy ra
Thì duy trì cái phương châm là 4 tại chỗ.
Lực lượng tại chỗ để chữa cháy rừng.
Ngoài ra cái lực lượng phối hợp giữa cái lực lượng cấp trên.
Như là của hạt kiểm lâm này, của huyện.
Các ban ngành của huyện rồi là của tỉnh.
Sau khi của tỉnh vào.
Thì các đồng chí thấy rằng là theo cái cấp độ.
Thì lực lượng kiểm lâm Thái Nguyên xây dựng một cái phương án, một cái kịch bản rất là rõ ràng.
Trong khi có tình huống xảy ra.
Chúng ta rất là sát thực tế trong cái khâu mà chỉ đạo.
Chiến tranh chữa rừng tại hiện trường.
Công tác diễn tập không chỉ nâng cao vai trò chỉ đạo.
Chỉ huy chữa cháy rừng các cấp.
Mà còn góp phần nâng cao ý thức.
Trách nhiệm cho cán bộ nhân dân.
Ở địa phương khi có cháy rừng xảy ra.
Bên cạnh đó, tỉnh Thái Nguyên cũng đã kiện toàn.
Ban chỉ đạo phòng chống cháy rừng tới cấp xã.
Tổ quản lý bảo vệ rừng ở cấp xóm.
Để tuyên truyền tới người dân chủ động trong công tác này.
Trong khi đó tại Đắk Lắk.
mặc dù niên vụ cà phê hai nghìn mười bảy hai nghìn mười tám
mới chỉ thu hoạch được khoảng năm mươi sáu mươi
50 60%, nhưng diễn biến thời tiết thất thường.
Nhiều vườn cà phê tại đây đã đồng loạt ra hoa.
Gia đình ông Y Liêm, thôn 6, xã Cư Xuê, huyện Chư Mờ Nga.
Có hơn 1 hectare cà phê đang cho kinh doanh năm thứ hai.
Niên vụ cà phê này do mưa nắng thất thường.
Nên gia đình ông mới chỉ thu hái được 50% diện tích.
Nhiều diện tích cà phê chưa thu hái xong đã bùng hoa.
Khiến ông lo lắng.
Nguyên nhân của tình trạng trên được xác định.
Do trước đó diễn biến thời tiết tại các vùng trong tỉnh Đắk Lắk.
Xảy ra nắng nóng kéo dài.
Đến khoảng trung tuần tháng mười một.
Khi người dân thu hái cà phê.
thì xuất hiện mưa rào rải rác.
Tạo môi trường thuận lợi.
Cho cây cà phê đồng loạt ra hoa.
Gia đình tôi có 4 xào cà phê.
Thời tiết mưa nắng thất thường.
Khiến diện tích cà phê ra hoa không đều.
Nhiều cây cà mầm hoa bị thối.
Nếu thời tiết vẫn diễn biến thất thường như thế này nữa.
Vườn cà phê của gia đình tôi sẽ bị bung hoa và rụng hết.
Không có cà phê thu hái niên vụ sau.
Hiện nay mới đầu tháng 12.
Nhiều diện tích cà phê ở Đắk Lắc đã bung hoa.
Cây cà phê ra hoa trong giai đoạn đang thu hoạch.
Gặp thời tiết bất lợi trôi.
Hoa và quả non sẽ bị rụng.
Làm hỏng các mắt mầm trên cành.
Khiến đợt ra hoa tiếp theo không đạt.
Thậm chí cây không thể ra hoa đợt hai.
Thời tiết thất thường như thế này là.
Ảnh hưởng rất lớn niên vụ cà phê năm 2017-18.
Bởi vì hiện bây giờ là trời mưa.
Và về vấn đề thu hái về là không có chỗ để mà phơi.
Cũng như là sấy hiện bây giờ là các cái lò sấy là.
Cũng gây ô nhiễm môi trường.
Nên là cũng không cho phép sấy.
Ở trong khu cộng đồng dân cư.
Do đó ảnh hưởng rất lớn trong vấn đề là thu hái.
Và bên cạnh đó là trời mưa thất thường như thế này.
Lại dẫn đến cà phê ra hoa không đúng thời vụ.
Mà đã không đúng thời vụ thì.
Cái vấn đề nó ảnh hưởng đến niên vụ năm sau.
Là giảm năng suất nhất định trong năm sau.
Tỉnh Đắk Lắc hiện có trên 204 hectare cà phê.
Trong đó có gần 194 hectare cà phê kinh.
Cho thu hoạch.
Với sản lượng mỗi năm đạt từ 455 tấn cà phê nhân trở lên.
Ngành nông nghiệp tỉnh Đắk Lắk khuyến cáo người nông dân.
Cần tập trung thu hoạch diện tích cà phê còn lại.
Vệ sinh vườn cây.
Đặc biệt cần chú trọng bón phân.
Tưới nước theo chu kỳ sinh trưởng của cây cà phê.
Để cây cà phê phát triển đều.
Giảm thiệt hại về năng suất trong những vụ sau.
Nằm bao bọc giữa hai dòng sông Vu Gia và Thu Bồn.
Những năm gần đây.
Tình hình sạt lở bờ sông, mất diện tích đất sản xuất.
Ở xã Đại Cường, huyện Đại Lộc, tỉnh Quảng Nam.
Xảy ra ngày càng nghiêm trọng.
Để ngăn chặn nạn sạt lở bờ sông.
Ngoài việc triển khai kè cứng những đoạn sung yếu.
Huyện Đại Lộc đã phát động người dân trồng tre dọc bờ sông.
Mới đây, sau trận lũ lụt lớn xảy ra sau bão số 12.
Người dân ở xã Đại Cường đã ra quân trồng tre.
Dọc bờ sông Thu Bồn.
Đoạn qua hai thôn Quảng Đại 1 và Quảng Đại 2.
Ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại Quảng Nam. Ngay sau khi phát động, trong những ngày qua.
Cán bộ xã và đông đảo nhân dân ở xã Đại Cường.
Đã ra quân trồng tre tại khu vực ven sông Thu Bồn.
Giáp giới giữa thôn Quảng Đại 1 và thôn Quảng Đại 2.
Để ngăn chặn tình trạng mưa lũ ùa về.
Gây sạt lở cuốn đất sản xuất xuống lòng sông.
Kết quả trong đợt này.
Người dân ở hai thôn đã trồng hơn 100 bụi tre. Tôi thấy cái vấn đề trồng tre này á là bố vệ làng.
Là cái chủ trương đúng. Cái chủ.
Rất đúng. Nên nhân dân người ta vẫn thực hiện.
Khi kêu nhân dân ra quân là người ta ồ ạt.
Ra đó rất đông đủ và xã xuống để hỗ trợ một cách coi như là rất nhiệt tình.
Sau cái lũ cái bổ số 12 thông của một.
Ảnh hưởng là xúi lại rất nặng nề.
Ảnh hưởng đến cả khu dân cư.
Cũng như đất sản xuất của bà con nhân.
Từ thực trạng đó.
Ủy ban nhân dân xã phối hợp cùng các tổ chức đoàn thể.
Ra quân trồng tre chống gió lở để bảo vệ đất sản xuất.
Và khu dân cư.
Khi mà thực hiện kế hoạch này thì đối với nhân dân là hưởng rất lớn, vừa là công sức vừa là tiền bạc nữa.
Đối với nhân dân là mỗi hộ phải đóng vô là 10 ngàn mỗi hộ, đồng thời là huy động toàn nhân dân.
Để ra quân, người có tre thì hiến bán tre, người không có tre thì hiến nhà công và đồng thời đóng góp tiền vô để thực hiện được vấn đề này. Những năm gần đây.
Bờ sông Thu Bồn đoạn.
Qua thôn Quảng Đại 1 bị sạt lở nặng.
Làm hơn 20 hectare đất màu bị nước lũ cuốn trôi.
Và có hơn 10 ngôi nhà dân tại đây bị đe dọa.
Đến nay, đoạn bờ sông ở cuối làng Quảng Đại 1 đã được kè cứng.
Còn đoạn cuối làng Quảng Đại 2 đã xây dựng kè mềm.
Nhưng tình trạng sạt lở vẫn còn xảy ra.
Trong trận bão số 12 vừa qua.
Nước lũ đã làm bờ sông Thu Bồn xói lở nghiêm trọng.
Trong những năm qua.
Là thực hiện cái chủ trương của Đảng ủy là.
Trồng tre chống sạt lở.
Kể cả được sự quan tâm của cấp trên.
Có tổ chức ở bờ kè.
Tuy kè như thế.
Nhưng mà đối với nhân dân.
Những vùng mà sung yếu tổ chức trồng tre.
Nhân xã phối hợp với các hội đoàn thể của xã.
Đặc biệt là hội nông dân của xã.
Tổ chức trồng tre ở thôn.
Dọc bờ kè đó là thông Quảng Đà 1 và Quảng Đà 2.
Ngày hôm qua phát động ra quân.
Trồng khoảng gần trăm ống tre.
Ở những cái điểm sung yếu nhất.
Trong thời gian đến.
Thì tiếp tục triển khai ở.
Ba tháng còn lại, tháng 8, tháng 9, tháng 10.
Được biết trong những năm qua.
Huyện Đại Lộc đã phát động nhân dân.
Trồng hàng ngàn bụi tre dọc sông Vu Gia Thu Bồn.
Để góp phần chống sạt lở bờ sông.
Bảo vệ đất sản xuất.
Riêng tại xã Đại Cường trong 3 năm trở lại đây.
Nhân dân đã trồng gần 1.000 bụi tre.
Dọc sông Thu Bồn để vừa góp phần.
Giữ đất sản xuất vừa duy trì được.
Những ngôi làng trù phú ven sông từ bao đời nay.
Thành phố Hồ Chí Minh vừa tổ chức lễ công bố.
Các giải pháp chính quyền điện tử.
Áp dụng trên địa bàn quận 12.
Nhờ vào công nghệ chia sẻ dữ liệu.
Từ Ủy ban nhân dân các phường.
Lên Ủy ban Nhân dân quận.
Và sự liên kết dữ liệu giữa các phòng ban.
Ngành trên địa bàn.
Ủy ban Nhân dân quận 12 có thể xử lý.
Các loại hồ sơ giấy tờ, khai thác hiệu quả.
Các dữ liệu địa bàn dân cư.
Giảm thủ tục hành chính cho người dân.
Người dân có thể theo dõi được quá trình cơ quan chức năng.
Xử lý giấy tờ cho mình.
và nhận thông báo kết quả qua email.
Tin nhắn điện thoại.
Dịch vụ trực tuyến gồm 3 lĩnh vực.
Trích lục, đăng ký hộ tịch, địa chính xây dựng.
Sao y từ bản chính. Trang thông tin quy hoạch.
Là nơi cung cấp thông tin quy hoạch.
Trên địa bàn quận.
Người dân có thể tra cứu hoặc đăng ký đề nghị.
Cấp chứng chỉ quy hoạch trực tuyến.
Ngoài ra, phần mềm HGMC One.
Tải miễn phí sẽ giúp người dân gửi phản ánh.
góp ý về mọi lĩnh vực đến chính quyền quận 12.
Mọi ý kiến đóng góp sẽ tự động chuyển.
Đến cán bộ và lãnh đạo liên quan.
Người dân có thể theo dõi tiến độ giải quyết.
và phản hồi trên ứng dụng.
Ngoài ra, tại khu vực tiếp dân.
Có bố trí các máy tính giúp người dân.
Tra cứu thông tin lĩnh vực cần hỗ trợ.
Trước mỗi khu vực của cán bộ tiếp dân.
Có đặt các máy tính bảng để người dân.
Đánh giá mức độ hài lòng đối với cán bộ.
Trực tiếp xử lý hồ sơ của mình.

Tổng thống Mỹ Donald Trump vừa ký dự luật quốc phòng.
Có tên gọi là đạo luật cấp phép quốc phòng.
Mà ông cho rằng sẽ giúp Mỹ tăng cường.
Sức mạnh quân sự và hiện đại hóa các lực lượng.
Phát biểu tại Nhà Trắng.
Tổng thống Donald Trump cho biết.
Đạo luật cấp phép quốc phòng.
Gọi tắt là NDAA, sẽ đẩy nhanh.
Tiến trình khôi phục hoàn toàn sức mạnh quân sự của Mỹ.
Theo kế hoạch phân bổ.
Đạo luật NDAA sẽ chi 625 tỷ đô la Mỹ.
Cho nhu cầu ngân sách quân sự cơ bản.
Tỷ đô la Mỹ cho các chiến dịch đột xuất.
Ở nước ngoài và thêm 8 tỷ đô la Mỹ.
Cho các hoạt động quốc phòng khác.
Ngoài ra, đạo luật tăng chi tiêu.
Để mua mới các máy bay chiến đấu F-35.
Tàu chiến và xe tăng.
Tăng mức lương quân đội thêm 2,1.
Và cấp gần 5 tỷ đô la Mỹ.
Cho các lực lượng đóng quân tại Afghanistan.
Cũng trong ngày hôm qua.
Ngoại trưởng Mỹ Rex Tillerson đã đề xuất.
Khởi động các cuộc đàm phán với Triều Tiên.
Mà không cần điều kiện tiên quyết.
Đây là động thái dường như thay đổi.
Hoàn toàn lập trường của Washington.
Phát biểu về vấn đề Triều Tiên.
Tại cơ quan nghiên cứu Hội đồng Đại Tây Dương.
Có trụ sở ở thủ đô Washington.
Ngoại trưởng Tillerson cho biết.
Mỹ mong muốn đàm phán với Triều Tiên.
Bất cứ khi nào nước này.
Sẵn sàng với tâm thế lựa chọn thay đổi.
Động thái này cho thấy.
Sự đảo ngược chính sách ngoại giao của Mỹ.
Trong bối cảnh căng thẳng gia tăng.
Liên quan đến những tiến bộ về hạt nhân.
Và tên lửa của Bình Nhưỡng.
Ngoại trưởng Mỹ Tillerson nói rằng.
Muốn giải quyết vấn đề Triều Tiên.
Qua ngoại giao hòa bình.
Và trên phương diện bình tĩnh hơn nhiều.
So với những tuyên bố của Tổng thống Trump.
Hãng tin Reuters nhận định.
Hiện chưa rõ giải pháp này có nhận được.
Sự ủng hộ hoàn toàn của Tổng thống Donald Trump hay không.
Hội nghị về khí hậu vừa diễn ra.
Tại thủ đô Paris của Pháp.
Đã ghi nhận nhiều cam kết quan trọng.
Của các ngân hàng và các nhà đầu tư.
Đặc biệt là trong việc rút vốn.
Khỏi các dự án khai thác nhiên liệu hóa thạch.
Cụ thể, các quốc gia cũng như.
Các tổ chức tài chính dân sự.
Đã thống nhất đưa ra được 12 biện pháp.
Nhằm thúc đẩy cuộc chiến chống biến đổi khí hậu.
Đáng chú ý nhất có việc.
Ngân hàng Thế giới World Bank tuyên bố.
Từ năm 2019 sẽ chấm dứt.
tài trợ vốn cho các nhà đầu tư
Các dự án thăm dò và khai thác.
Nhiên liệu hóa thạch.
Một sáng kiến mang tên Hành động khí hậu 100 cộng.
Quy tụ 225 nhà đầu tư.
Là các tổ chức tài chính và ngân hàng.
Lớn toàn cầu cũng cam kết sẽ đưa ra.
Danh sách 100 công ty gây ô nhiễm.
Nhất trên thế giới để theo dõi.
Và buộc các công ty này thay đổi phương thức.
Hoạt động. Bên cạnh đó, Pháp.
Cam kết sẽ nâng mức đóng góp từ.
1,2 tỷ euro năm hai nghìn mười chín.
Lên 1,5 tỷ euro vào.
Năm 2020 và Trung Quốc.
Đầu tư mỗi năm 17 tỷ đô la Mỹ.
Cho phát triển năng lượng xanh.
Và tiếp tục tăng mức đầu tư này trong dài hạn.
Truyền thông Nga đưa tin, chính phủ nước này.
Đã chuyển phái đoàn ngoại giao tại Yemen.
Tới thủ đô của Ả Rập Xê Út.
Động thái này diễn ra do Nga lo ngại.
Về tình hình an ninh bất ổn tại thủ đô.
Sana của Yemen.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Nga.
Bà Maria Zakharova cho biết nước này.
Vừa chuyển phái đoàn ngoại giao tại Yemen.
Và tất cả các nhân viên ngoại giao Nga.
Đều đã rời khỏi quốc gia này.
Do tình hình bất ổn ở thủ đô Sana.
Thay vào đó, họ sẽ tạm thời.
Làm việc bên ngoài khu vực thủ đô Riyadh.
Của Ả Rập Xê Út.
Trong khi đó, liên quân do Ả Rập Xê Út dẫn đầu.
Chống phiến quân Houthi đã giành quyền kiểm soát.
Ở thủ đô Yemen, đồng thời đã nhận được.
Lời đề nghị cho phép một máy bay.
Của Nga di tản nhân sự.
Cuộc xung đột tại Yemen nổ ra từ khi.
Phiến quân Houthi được Iran ủng hộ.
Và các lực lượng trung thành với cựu tổng thống Yemen.
Phần lớn lãnh thổ.
Trong đó có thủ đô Sana.
Đến nay, cuộc chiến tại Yemen đã khiến hơn 10.000 người thiệt mạng.
Và hơn 2 triệu người phải rời bỏ nhà cửa.
trận động đất xảy ra vào lúc mười hai h mười ba phút
Xin mời quý vị và các bạn cùng theo dõi. Trận động đất xảy ra vào lúc 12 giờ 13 phút ngày 12 tháng 12 theo giờ địa phương.
Với tâm chấn nằm ở độ sâu 10 km.
Kéo theo nhiều dư chấn nhỏ.
Nhiều người đã sợ hãi chạy ra khỏi nhà.
Đến các trung tâm thương mại.
Một số nơi đã bị mất điện và nước.
Các trường học đã phải đóng cửa.
Trước đó một ngày, trận động đất mạnh.
Độ Richter đã xảy ra tại tỉnh.
Kemasan, miền Tây Iran, giáp với Iraq.
Gây ra tình trạng hỗn loạn.
Song chưa có thông tin về thương vong hay thiệt hại.
Tại Mỹ, cảnh sát New York.
Vừa yêu cầu truy tố tội danh khủng bố.
Với nghi phạm người Bangladesh gây ra vụ nổ.
Tại quảng trường Thời đại một ngày trước đó.
Khiến ba người khác bị thương.
Nghi phạm Akayed Ullah, 27.
Sống tại Blokhin bị tình nghi.
Giấu bom trong người tiến hành khủng bố.
Hệ thống tàu điện ngầm gần quảng trường Thời Đại.
Thuộc khu vực Manhattan, thành phố New York.
Hiện chưa rõ khi nào đối tượng này.
Sẽ phải ra hầu tòa.
Để bảo đảm an toàn cho lễ Giáng sinh.
Và năm mới, cảnh sát Indonesia.
Sẽ tiến hành chiến dịch chống khủng bố.
Trong bối cảnh người dân nước này chuẩn bị tưởng niệm.
Những nạn nhân của hàng loạt vụ.
Đánh bom khủng bố dịp Giáng sinh.
Cách đây 7 năm.
Theo người đứng đầu cảnh sát Indonesia.
Đến nay chưa nhận thấy bất kỳ dấu hiệu nào.
Về nguy cơ xảy ra một vụ tấn công.
Đồng thời khẳng định sẽ nỗ lực.
Hết sức nhằm không để xảy ra.
Những vụ khủng bố. Tuy nhiên.
Hiện chưa rõ Indonesia sẽ triển khai.
Bao nhiêu cảnh sát để tham gia chiến dịch này.
Những thông tin quốc tế vừa rồi cũng đã kết thúc chương trình Thời sự trưa nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Thân ái chào tạm biệt.